nhân dịp hai trăm hai mươi tám năm chiến thắng ngọc hồi đống đa một nghìn bảy trăm tám mươi chín hai nghìn mười bảy
Tại Bảo tàng Quốc gia Quang Trung, thị trấn Phú Phong, huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định.
Lãnh đạo tỉnh cùng đông đảo nhân dân đã long trọng tổ chức lễ dâng hương, dâng hoa ôn lại truyền thống xưa.
Tại buổi lễ, lãnh đạo và nhân dân tỉnh đã cùng nhau ôn lại truyền thống quật khởi của phong trào nông dân Tây Sơn.
và tinh thần bách chiến bách thắng của Hoàng đế Quang Trung.
Phát huy truyền thống của quê hương Quang Trung Nguyễn Huệ.
Trong những năm qua, tỉnh Bình Định đã đẩy mạnh sự nghiệp xây dựng, bảo vệ đất nước.
Và đã đạt được những kết quả tích cực.
Sau lễ kỷ niệm, các đoàn nghệ thuật của tỉnh liên tục biểu diễn các vở tuồng cổ.
Ca ngợi phong trào Tây Sơn và Nguyễn Huệ bằng các loại hình dân ca, bài chòi, hát bội.
Các hoạt động khác cũng được tổ chức như thi đấu võ thuật, thi đánh hội bài tròi cổ dân gian.
Và triển lãm ảnh nghệ thuật để phục vụ du khách đến tham quan.